Tại thành phố Cần Thơ, đoàn giám sát Ủy ban Tư pháp của Quốc hội đã có buổi làm việc với Trung tâm Giám định Pháp y Tâm thần khu vực Tây Nam Bộ.
Tại buổi làm việc, trung tâm cũng nêu một số khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện các quy định của pháp luật về trưng cầu giám định.
Đánh giá sử dụng kết luận giám định còn thiếu cụ thể nên việc thực hiện thiếu thống nhất giữa các cơ quan tiến hành tố tụng.
Các thành viên trong đoàn cũng đề nghị làm rõ những khó khăn vướng mắc trong quá trình giám định.
Đoàn giám sát lưu ý đối với hoạt động trung tâm cần nâng cao tuyên truyền về pháp luật cho từng cán bộ công nhân viên chức.
Kiên quyết không để xảy ra hiện tượng tiêu cực tham nhũng trong hoạt động tư pháp.
Riêng những kiến nghị của trung tâm được đoàn ghi nhận và hứa tổng hợp báo cáo đến Ủy ban Tư pháp của Quốc hội.
Và tổng hợp trình Ban Thường vụ Quốc hội trong kỳ họp tới.